Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 1108 CDTTG yêu cầu UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng.
Công điện nêu, tình hình dịch bệnh trên thế giới, khu vực vẫn diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Trong nước, dịch bệnh vẫn đang chưa được kiểm soát triệt để, nhất là tại các tỉnh thành phố khu vực phía Nam và một số địa phương tập trung đông dân cư, giao thương lớn.
Thời gian vừa qua, một số tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội và đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, tại một số địa phương, việc thực hiện giãn cách vẫn chưa được triệt để, còn tình trạng người dân di chuyển lưu thông với số lượng lớn, ca bệnh phát hiện trong cộng đồng vẫn gia tăng.
Thời gian nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài tới 4 ngày, dễ làm gia tăng các nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Rút kinh nghiệm từ kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đồng chí Chủ tịch UBND tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương phát huy tinh thần trách nhiệm với mục tiêu tất cả vì sức khỏe, tính mạng của người dân.
Tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tăng cường tổ chức thực hiện triệt đề, nghiêm ngặt, có hiệu quả cao các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Cụ thể như sau.
Các địa phương đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội tiếp tục quán triệt sâu sắc các cấp chính quyền.
Nhất là tại cấp cơ sở về tinh thần chỉ đạo, tổ chức thực hiện nghiêm các nội dung đã được quy định tại nghị quyết số 86 NQCP.
Công điện số.
1099 cdttg ngày 22 tháng 8 năm 2021 và công điện số 1102 cdttg ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Tăng cường thực hiện nghiêm triệt để, dứt khoát việc giãn cách xã hội theo tinh thần ai ở đâu ở yên đó.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tập trung đông người, không để tình trạng người dân di chuyển ra đường gia tăng.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Xử lý nghiêm theo pháp luật các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Tổ chức tốt công tác đảm bảo an sinh xã hội, an ninh, an toàn trật tự xã hội.
Để người dân tự giác, yên tâm tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuyệt đối không để đứt gãy chuỗi cung ứng an sinh, bảo đảm tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Trong thời gian nghỉ lễ và thực hiện giám sát xã hội. Hai.
Các địa phương khác tăng cường áp dụng và thực hiện nghiêm đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nhất là yêu cầu thực hiện thông điệp 5K, kiên quyết dừng tổ chức các lễ hội tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động tại các khu vực công cộng, các cơ sở vui chơi giải trí, các địa điểm du lịch, địa điểm tâm linh.
Và tăng cường kiểm tra kiểm soát, không cho tụ tập đông người tại các địa điểm này.
Người đứng đầu cấp ủy và chính quyền các cấp chịu trách nhiệm về công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Và các hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn, tăng cường và thường xuyên kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các hoạt động phòng chống dịch, xử lý nghiêm theo pháp luật các trường hợp vi phạm.
Tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ đối với các lực lượng tham gia chống dịch để kịp thời phát hiện.
Và xử lý các vấn đề phát sinh trước diễn biến dịch bệnh, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác làm dịch bệnh có nguy cơ lây nhiễm bùng phát như dịp nghỉ lễ 30 tháng bốn.